Tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 của thành phố Hà Nội vào chiều nay ngày 22 tháng 4.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tp Hà Nội Nguyễn Đức Trung nêu rõ, từ ngày 23 tháng.
Trừ huyện Mê Linh và Thường Tín tiếp tục thực hiện nghiêm chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Các nơi còn lại trên địa bàn thành phố sẽ nới lỏng cách ly xã hội.
Ngoài hai địa phương nói trên thì những địa bàn khác từ ngày 23 tháng 4 sẽ được nới lỏng cách ly, việc cách ly xã hội.
Tuy nhiên, một số hoạt động không thiết yếu vẫn bị cấm như là quán bar, karaoke, trò chơi điện tử.
Các hoạt động tập trung đông người như là các lễ hội, hoạt động thể thao.
Các hoạt động kinh doanh vỉa hè cũng không được phép hoạt động.
Chính quyền địa phương sẽ tiếp tục xử lý nghiêm những trường hợp người dân ra đường không đeo khẩu trang.
Hoạt động vận tải xe Grab được phép hoạt động trở lại với công suất từ 20.
Hà Nội sẽ sớm có văn bản hướng dẫn thực hiện cụ thể việc thực hiện chỉ thị số 15 để chính quyền địa phương thực hiện.